Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã và đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Đặc biệt là tại các điểm vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số đang được thực hiện có hiệu quả.
Ngoài các hình thức tuyên truyền qua loa phóng thanh, xe lưu động, những ngày này, cán bộ xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ đã trực tiếp đến các hộ đồng bào dân tộc Chơ Ro.
Để tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, qua đó góp phần giúp người dân nâng cao nhận thức và chủ động phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này. Thì cũng nghe truyền bệnh bên đài truyền hình với bên hội phụ nữ, rồi phát loa, rồi cả gia đình cũng đề phòng để đi làm đeo khẩu trang vậy. Đồng bào dân tộc hưởng ứng rất là nhiệt tình luôn. Và bây giờ
Nhiều người cũng là rất là nhận thức cao, họ cũng thường xuyên theo dõi trên cái báo mạng á, rồi điện thoại rồi, nên là người ta cũng rất là hiểu biết. Chỉ có một số người lớn tuổi á thì nhiều khi cũng chưa được rõ lắm.
Chỉ tính riêng tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ có trên 16 hộ đồng bào với nhiều dân tộc khác nhau.
Đa phần bà con thường sống theo từng ấp và ở các vùng sâu vùng xa nên thông tin về dịch bệnh còn hạn chế.
Do đó, chính quyền địa phương đã tăng cường các hình thức tuyên truyền đến tận các hộ dân về phòng chống dịch bệnh.
Cho các cơ quan chức năng, trước tiên là ngành y tế để chủ động trong cái công tác.
Là tham mưu.
Ủy ban huyện từ công tác tuyên truyền các cái văn bản của cấp trên, tuyên truyền và cái xây dựng các cái kế hoạch.
Theo dõi các thông tin trên các phương tiện để nắm bắt và triển khai kịp thời cho địa phương.
Tại Đồng Nai, đến thời điểm này, dù chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Nhưng các cấp các ngành đang gồng mình phòng chống dịch bệnh.
Lúc này, hơn ai hết, mỗi người dân cần trang bị cho mình kiến thức về công tác phòng chống dịch.
Đồng thời chủ động thực hiện phòng bệnh.
Tại nhà, góp phần bảo vệ sức khỏe của chính mình và cộng đồng.